Các đồng chí và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định tạm giữ 7 đối tượng.
Có liên quan tới vụ việc khiến hai chiến sĩ công an quận Sơn Trà hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Trên cơ sở chứng cứ và tài liệu thu thập được, bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà đã ra quyết định tạm giữ hình sự nhóm 7 đối tượng.
Từ 16 đến 20 tuổi để tiếp tục điều tra xử lý về hành vi gây rối trật tự công cộng, gồm Nguyễn Đăng An, Nguyễn Văn Giang, Nguyễn Văn Cường, Lê Ngọc Cường.
Nguyễn Đình Hoàn, Nguyễn Văn Vinh cùng chú tại phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ và Phạm Hồng Thái trú tại xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Được biết nhóm đối tượng trên đều đã nghỉ học, không có việc làm ổn định. Tối ngày mùng 2 tháng 4 tụ tập rủ nhau lạng lách đánh võng, cướp giật tài sản trên địa bàn cầu Mân Quang thuộc phường Thọ Quang.
Thì bị hai chiến sĩ công an quận Sơn Trà phát hiện truy đuổi và hy sinh trong lúc cố gắng ngăn chặn hành vi của nhóm đối tượng trên.
Ngày 3 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can, tạm giam 4 tháng.
Đối với hai vợ chồng Nguyễn Minh Tuấn sinh năm 1989 và Nguyễn Thị Lan Anh sinh năm 1991 đều tạm trú tại ngõ 46 phố Phạm Ngọc Thạnh.
Phường Phương Liên, quận Đống Đa, Hà Nội để điều tra xử lý nghiêm về hành vi giết người. Nạn nhân của vụ án là con riêng của Nguyễn Thị Lan Anh.
Trước đó vào ngày 2 tháng 4, Công an quận Đống Đa, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tội danh giết người liên quan tới vụ bé gái sinh năm 2000.
Tại thôn Võng La, xã Võng La, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Tử vong. Tại cơ quan công an, vợ chồng Nguyễn Minh Tuấn và Nguyễn Thị Lan Anh khai nhận từ đầu tháng 3 năm 2020 thường xuyên đánh đập hành hạ cháu bé.
Đáng chú ý, 8 giờ đến 23 giờ ngày 29 tháng 3, cả hai không cho cháu ăn uống, dùng chân tay và cán chổi bằng kim loại đánh liên tiếp vào người.
Sáng ngày 30 tháng 3, thấy cháu mệt, Lan Anh cho uống sữa nhưng cháu nôn và ngất. Cháu bé sau đó được đưa đến Bệnh viện Đại học Y cấp cứu nhưng đã tử vong.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Cao Thị Ngọc Ánh sinh năm 1977 ở phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã bị cơ quan văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Tĩnh khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó vào cuối tháng 3 năm 2020, Công an Hà Tĩnh nhận được đơn trình báo của người dân về việc có một số đối tượng trên địa bàn thị xã Hồng Lĩnh đứng ra thu tiền.
Một số người để làm thủ tục đi xuất khẩu lao động ở Hàn Quốc. Cơ quan điều tra đã mời các đối tượng về trụ sở công an làm việc.
Tại đây các đối tượng khai tên là Cao Thị Ngọc Ánh, sinh năm 1977, ở huyện Lâm Thao, Phú Thọ, là giám đốc công ty cổ phần thương mại và dịch vụ quốc tế Quý Đức.
Có địa chỉ tại tầng 15 tòa nhà FLC số 18 đường Phạm Hùng, Hà Nội. Nguyễn Thị Ngọc Lam sinh năm 1985 ở xã Thuận Lộc và Vũ Thị Hồng sinh năm 1984 ở phường Đức Thuận, thị xã Hồng Lĩnh.
Qua điều tra, cơ quan công an làm rõ, Ánh liên lạc và gặp Lam đưa thông tin về việc Hàn Quốc đang có chương trình du học ngành nông nghiệp, lương khoảng 36 triệu đồng một tháng.
Chi phí để đi học sang Hàn Quốc hết 150 triệu đồng một người. Sau đó Ánh đã thông qua Lam và Hồng nhận hồ sơ.
Tuy nhiên thực chất Ánh không hề có khả năng đưa người đi du học cũng như xuất khẩu lao động sang Hàn Quốc. Những thông tin trên là do Ánh tự bịa ra.
Với thủ đoạn đó, Ánh đã nhận hồ sơ của 26 người trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh, Nghệ.
An chiếm đoạt số tiền gần 1,2 tỷ đồng để chi tiêu cá nhân và trả nợ.
Có liên quan tới việc phòng chống dịch bệnh, thực hiện ý kiến chỉ đạo của trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Hải Phòng.
Vào tối ngày hôm qua, Công an thành phố Hải Phòng đã tổ chức ra quân tuần tra kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Công an thành phố Hải Phòng đã huy động tối đa cán bộ chiến sĩ và phương tiện.
Công cụ hỗ trợ thực hiện các nhiệm vụ tuần tra chốt điểm, tăng cường tuần suất tuần tra trên các tuyến đường.
Nhằm nhắc nhở hạn chế nhân dân ra đường sau 22 giờ và đặc biệt là trấn áp các loại tội phạm lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 để hoạt động phạm tội.
Tại các chốt điểm, công an thành phố đã bố trí từ 3 đến 5 cán bộ chiến sĩ cùng công cụ hỗ trợ đảm bảo tình hình an ninh trật tự từ 22 giờ đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Phát biểu tại lễ ra quân, lãnh đạo Công an thành phố Hải Phòng đánh giá cao tinh thần thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 của toàn thể cán bộ chiến sĩ trong thời gian qua.
Yêu cầu toàn thể lực lượng tiếp tục đoàn kết thống nhất, chung tay cùng với các lực lượng khác hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, với tinh thần chống dịch như chống giặc, thời gian qua Công an tỉnh Thái Nguyên đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện, tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, đảm bảo an ninh trật tự và sức khỏe của cộng đồng.
Bệnh viện Đa khoa huyện Đại Từ, nơi bệnh nhân số 178 của Việt Nam dương tính với COVID-19 đã điều trị ban đầu tại đây.
Từ ngày 29 tháng 3 đến nay, luôn có cán bộ chiến sĩ công an huyện Đại Từ bảo vệ 24 trên 24 giờ.
Mọi hoạt động đi lại, phương tiện, đồ vật trước khi đưa vào bệnh viện đều được kiểm soát chặt chẽ, bảo đảm tuyệt đối an toàn tại khu vực cách ly.
Chúng tôi xác định nhiệm vụ này là chống dịch là như chống giặc. Trong mỗi ca trực của chúng tôi đều nâng cao cái tinh thần trách nhiệm.
Và không để người ở trong khu cách ly ra ngoài và cũng không để người ở ngoài vào trong khu cách ly để đảm bảo là giữ vững cái phòng chống dịch được an toàn.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của cấp trên về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thời gian qua, Công an tỉnh Thái Nguyên đã tích cực triển khai công tác phòng chống dịch tới toàn thể cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên địa bàn.
Đã ban hành 80 văn bản chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thực hiện nhiều biện pháp như tổ chức tuyên truyền lưu động phòng chống dịch bệnh.
Tiến hành kiểm tra thân nhiệt, phun khử khuẩn các phương tiện.
Hướng dẫn người dân rửa tay sát khuẩn khi đến trụ sở đơn vị làm việc.
Tăng cường quản lý nhân hộ khẩu, giả soát, lập danh sách những người từ vùng dịch đến địa phương.
Những người tiếp xúc với người bị nhiễm covid mười chín để có biện pháp cách ly.
Lực lượng công an còn thường xuyên tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật.
Nhất là các hành vi lợi dụng tình hình dịch bệnh để hoạt động phạm tội.
Như đăng thông tin sai sự thật về covid mười chín trên mạng xã hội Zalo, Facebook.
Các hành vi găm hàng, tăng giá gây bất ổn thị trường, vận chuyển hàng cấm trên tuyến giao thông. Thì đơn vị tăng tiếp tục.
Lực lượng phương tiện tổ chức tuần tra kiểm soát lưu động cơ động trên các tuyến giao thông, sẽ phát hiện và kịp thời giải quyết những tình huống mà có thể tập trung đông người, ví dụ như tại giao thông, sớm giải quyết giải tán đám đông để cũng là đây là một trong những biện pháp để phòng chống dịch theo đúng chỉ đạo của giám đốc. Đối với các cái phương tiện giao thông công cộng vận chuyển hành khách thì theo ý kiến chỉ đạo của Ủy ban tỉnh cũng như ý kiến chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh, chúng tôi sẽ tổ chức kiểm tra, nếu phát hiện thì sẽ tuyên truyền, hướng dẫn và ngăn chặn kịp thời khi cần thiết đối với những trường hợp mà vi phạm về cái việc quy định của Ủy ban tỉnh cũng như của chính phủ. Đồng thời tăng cường kiểm tra, tuyên
Nhắc nhở người dân chấp hành tốt chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Như yêu cầu người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thực sự cần thiết.
Tự giác chấp hành các yêu cầu, các biện pháp phòng chống dịch.
Thực hiện đầy đủ các biện pháp bảo vệ mình và gia đình.
với tinh thần chủ động khẩn trương tích cực công an tỉnh thái nguyên đã và đang cùng với các cấp các ngành và chính quyền địa phương

Nỗ lực thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19, bảo đảm an toàn cho người dân trên địa bàn.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định xử phạt một trường hợp có hành vi cung cấp thông tin sai sự thật.
Và cung cấp thông tin thuộc phạm vi bí mật nhà nước cho cá nhân không đúng quy định.
Theo đó, nam thanh niên sinh năm 1991 trú tại phường An Cựu, thành phố Huế.
Trước đó ngày 26 tháng 3 năm 2020, nam thanh niên này đã dùng mạng xã hội để gửi hình ảnh văn bản dự thảo chưa được phê duyệt.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Huế về công tác tiến hành chống dịch COVID-19 ra ngoài xã hội.
Sau đó một số tài khoản mạng xã hội đã đăng tải chia sẻ gây hoang mang dư luận xã hội.
Ngay khi có thông tin phản ánh của người dân, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo công an tỉnh.
Nhanh chóng làm rõ để xử lý nghiêm hành vi vi phạm.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, Công an phòng An ninh chính trị nội bộ Công an tỉnh đã phối hợp với Công an thành phố Huế điều tra.
Làm rõ sự việc, đồng thời lập biên bản vi phạm hành chính, xử phạt với hình thức phạt tiền.
Tổng số tiền là 18 triệu đồng đối với nam thanh niên trên.
Trước đó ngày 31 tháng 3, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh.
Đã xử phạt 10 triệu đồng đối với một trường hợp khác về hành vi đăng thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Trong lúc làm nhiệm vụ tại km 73+200 đường 17 thuộc địa phận Phú Thái, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt phòng dịch COVID-19 đã phát hiện hai thanh niên ở huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Vận chuyển hơn 2.000 khẩu trang không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vào khoảng 11 h 30 phút ngày 4 tháng 4, hai thanh niên gồm Nguyễn Văn Hưng và Nguyễn Hữu Hùng đi trên một xe gắn máy mang biển số 51 Z7.
Hướng quốc lộ 5 vào thị trấn Kim Thành, trên xe có chở một bao tải bên trong có chứa 2.500 khẩu trang dạng khẩu trang y tế.
Tại thời điểm kiểm tra, Hưng khai nhận.
Số khẩu trang trên là do của mình, tuy nhiên lại không xuất trình được bất cứ loại giấy tờ nào chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hải Dương làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch đã lập biên bản.
Đồng thời đưa hai thanh niên và số khẩu trang về công an huyện Kim Thành điều tra xác minh.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hưng khai nhận số khẩu trang trên được một người ở Vĩnh Bảo, Hải Phòng đặt làm gia công với giá 700.000 đồng, với giá 700 đồng một chiếc.
Sau khi hoàn thành sản phẩm, Hưng mang giao lại cho chủ hàng thì bị kiểm tra tạm giữ.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Đối tượng Chu Thị Thơm sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Suối Trà, xã Hòa Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Chu Thị Thảo sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Suối Trà, xã Hòa Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Nông Văn Dũng, sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bến Cát, xã Minh Tiến, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có.

Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online cập nhật. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm.